Theo báo cáo của Bộ Tài nguyên và Môi trường, khí thải từ phương tiện giao thông là nguyên nhân hàng đầu gây ô nhiễm không khí tại các đô thị.
Mới đây, các nhà khoa học Hàn Quốc đã ứng dụng thành công vật liệu gốm tiết kiệm nhiên liệu vào tối ngày 6 tháng 9 đã được giới thiệu tại Hà Nội.
Theo các nghiên cứu và thực nghiệm sau quá trình sử dụng từ năm 2011 tại Hàn Quốc và thử nghiệm tại Việt Nam.
Sử dụng thanh gốm Blaumai Eco, lượng khí thải của động cơ sẽ giảm từ 50 đến 70% so với trước khi dùng.
Bên cạnh đó giúp các phương tiện sử dụng động cơ đốt trong dùng xăng hoặc dầu diesel tiết kiệm 10 đến 15% nhiên liệu.
Theo đánh giá của Bộ Tài nguyên Môi trường, hiện ô tô và xe máy là một trong các nguồn phát thải chủ yếu khí thải độc hại ra môi trường như CO, NO2.
Quá trình cháy không hết nhiên liệu cũng thải ra lượng lớn bụi và carbon ra ngoài môi trường. Đây sẽ là giải pháp bảo vệ môi trường tại Việt Nam.